Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ, bao gồm thủ đô Hà Nội, nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên về đêm và sáng trời quang mây, trời ở ngưỡng lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 18 đến 21 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi trời ở ngưỡng rét, nhiệt độ hạ thấp hơn, chỉ từ 15 đến 18 độ.
Vào ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ban trưa sẽ tăng lên ngưỡng trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Tương tự tại khu vực Tây Bắc Bộ, trời quang mây, về đêm và sáng trời lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất dưới 20 độ, còn trưa chiều trời nắng hanh, nhiệt độ đạt mức là 26 đến 29 độ.
Có nơi cao hơn. Thời tiết khô ráo, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa tiếp tục xuất hiện nhiều.
Ở phía nam khu vực, mưa tạm giảm hơn trong ngày mai về lượng, sau đó sẽ tăng trở lại.
Từ ngày 13 và ngày 14 khi các hình thế gây mưa hoạt động.
Mạnh, mưa lớn kéo dài nhiều ngày, quý vị chú ý đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa cũng gia tăng về lượng.
Từ ngày 13 tháng 10, người dân đề phòng nguy cơ xảy ra sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Và ngập úng vùng trũng thấp ven sông. Do có mưa nên nhiệt độ trong những ngày tới.
Phổ biến ở mức dưới 30 độ.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên vẫn duy trì mưa rông nhiều nơi vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông cần đề phòng tố.
Lốc và gió giật mạnh, còn ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 25 hai mươi chín độ.
Lưu ý về đêm và sáng do điều kiện địa hình, nhiệt độ giảm khá thấp.
Chỉ còn từ 18 đến 21 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, những cơn mưa vẫn diễn ra diện rộng.
Mưa có thể xuất hiện vào bất cứ lúc nào trong ngày.
Nhưng tập trung nhiều vào chiều tối, người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Ngoài ra, cần cảnh giác với nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp.
Do thời gian mưa lớn.
Trùng với thời điểm triều cường dâng cao, nhiệt độ ngày đêm tại đây.
Ở dưới ngưỡng 32 độ, thời tiết mát mẻ.